Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã thực hiện phẫu thuật nội soi cấp cứu kịp thời trường hợp bệnh nhân mang.
Thai ngoài tử cung đoạn kẽ phải. Bệnh nhân là NTH 43 tuổi, trú tại Thanh Trương, đã sinh 3 người con.
Bệnh nhân đến khám tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An vì lý do trễ kinh hơn một tháng. Trước đó thử thai.
Tại nhà cho kết quả dương tính, tuy nhiên bệnh nhân chủ quan không đi khám, kèm đau bụng âm.
Bỉ vùng hạ vị, ra ít máu vùng âm đạo. Thăm khám lâm sàng ghi nhận tử cung kích thước bình thường.
Cạnh trái tử cung có khối kích thước khoảng 3 4 cm, ấn tức. Siêu âm đường âm đạo cho thấy đoạn.
Kẽ trái tử cung không liên tục với niêm mạc có một túi thai kích thước 33 x 34 mm, CRL 11 cm.
Tim thai 144 lần trên một phút. Các bác sĩ đã thực hiện hội trần.
Chỉ định phẫu thuật nội soi xử trí khối chửa. Trong quá trình phẫu thuật, quan sát thấy rõ đoạn.
Kẽ trái vào tử cung có khối phình to khoảng 4 năm cm, bề mặt căng, lớp cơ bao phủ bên ngoài túi.
Thai giãn mỏng. Nếu không xử trí kịp thời, khối chửa có thể gây vỡ, ngập máu ở trong ổ bụng.
Ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh. Kíp mổ đã thực hiện phương pháp phẫu thuật.
Khâu miệng túi bao quanh, cắt và xử trí khối chửa. Sau phẫu thuật, sức khỏe bệnh nhân ổn định.
và đã được xuất viện về nhà. Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hữu Hoài.
Phó trưởng khoa phụ ngoại cho biết, thai đoạn kẽ chiếm tỷ lệ khoảng 2 4 tổng số thai ngoài tử cung.
Đây là dạng mang thai ngoài tử cung nguy hiểm nhất vì khó chẩn đoán sớm, gây mất máu nhiều và nhanh.
Khi vỡ thai ảnh hưởng nghiêm trọng tới khả năng sảy thai sau này. Giải thích một cách đơn giản.
Dễ hiểu thì mang thai ngoài tử cung là khi trứng thụ thai thành công không di chuyển xuống phần.
Thành tử cung để làm tổ mà phát triển với lý do nào đó. Lúc này, trứng làm tổ ở những vị trí.
Khác trên cơ thể mà phụ nữ sẽ gặp nguy hiểm. Có tới 95% hiện tượng thai ngoài tử cung là do trứng làm.
Tổ ở ổ vòi trứng và khoảng 5% còn lại ở những vị trí ít gặp hơn như buồng trứng, cổ tử cung và.
Bụng. Khi phụ nữ mang thai, quá trình thụ tinh sẽ diễn ra, ống dẫn trứng, sau đó tế bào trứng sẽ.
Được thụ tinh di chuyển đến tử cung. Tại đây, trứng đã được thụ tinh sẽ bám vào các thành tử.
Cung để phát triển thành một thai nhi hoàn chỉnh. Tuy nhiên, có những trường hợp tế bào trứng đã thụ.
Không di chuyển đến tử cung mà lại bám vào thành ống dẫn trứng, voi tử cung, thậm chí là ở bụng để.
Phát triển. Tình trạng này được gọi là mang thai ngoài tử cung hay dân gian còn gọi là trưởng.
Ngoài tử cung, chửa ngoài dạ con. Thai ngoài tử cung là một tình trạng sản khoa rất nguy hiểm và.
Thường hay xảy ra trong vài tuần đầu của thai kỳ. Khi thai ngoài tử cung, túi thai sẽ không được buông.
Tử cung bảo vệ thường không đủ thời gian để phát triển thai nhi. Khi túi thai bị vỡ sẽ khiến máu.
Chảy ồ ạt vào ổ bụng, gây sốc vì mất máu, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng cho sản phụ. Do đó, trường.
Hợp phát hiện mang thai ngoài tử cung, thai phụ cần được can thiệp y khoa nhằm bảo toàn tính mạng.
Một số dấu hiệu của thai ngoài tử cung có thể thường thấy đó là chậm kinh, đau bụng dưới.
Ra máu âm đạo, dòng huyết nhẹ, đau nhói bụng, đau một bên cơ thể, chóng mặt, mệt mỏi, buồn nôn và.
Mửa, đau vai cổ hoặc trực tràng, ngất xỉu không phổ biến nhưng là dấu hiệu nặng, cần phải được cấp.
Cứu để bảo toàn tính mạng. Khi có một trong những dấu hiệu trên, mọi người nên đến cơ sở y tế chuyên.
Khoa để được thăm khám, thực hiện xét nghiệm lâm sàng, siêu âm tử cung buồng trứng, phát hiện.
Điều trị sớm, tránh tình trạng thai ngoài tử cung vỡ, gây nguy hiểm đến tính mạng. Trên thực tế.
Tình trạng trưởng ngoài dạ con là khá phổ biến. Theo các chuyên gia ước tính khoảng 50 trường.
Hợp mang thai thì có một trường hợp rơi vào tình trạng này. Tuy nhiên, các chị em có thể phòng.
Ngừa bằng cách giảm thiểu các nguy cơ gây rủi ro. Do đó, trước khi mang thai, bạn có thể phải đi.
Khám tiền sản để được bác sĩ tư vấn những thông tin hữu ích. Tình trạng mang thai ngoài tử cung.
Là do trứng đã thụ tinh bị mắc kẹt trên đường tới vòi tử cung, thì là do ống dẫn trứng bị tổn thương.
Vì viêm, sẹo dính và do tiền sử bệnh viêm nhiễm phụ khoa, sự mất cân bằng nội tiết hoặc sự phát.
Triển bất thường của trứng thụ tinh cũng có thể góp phần gây ra tình trạng này. Có rất nhiều yếu tố làm.
Tăng nguy cơ có thai ngoài tử cung chẳng hạn như tùy mắc các bệnh lý lây truyền qua đường tình dục.
Và bệnh lậu, viêm nhiễm vòi tử cung hoặc viêm khung chậu, mắc phải các vấn đề bẩm sinh về ống dẫn.
Chứng, sẹo giòn nội mạc tử cung hoặc phẫu thuật vùng trậu, đã từng mang thai ngoài tử cung.
Từng phẫu thuật thắt ống dẫn trứng thất bại, phẫu thuật triệt sản, dùng các loại thuốc hoặc phương pháp.
Điều trị vô sinh như thụ tinh trong ống nghiệm IVF. Về việc chẩn đoán mang thai ngoài tử cung.
Các bác sĩ chẩn đoán bạn có thai ngoài dạ con hay không bằng những phương pháp thu thập.
Thông tin từ vùng khám chậu, siêu âm và xét nghiệm máu. Việc khám vùng chậu để giúp kiểm tra có dấu.
Hiệu mang thai ngoài tử cung hay không. Việc khám vùng chậu còn có thể kiểm tra kích thước của tử.
Cung. Đối với thai kỳ khỏe mạnh, kích thước của tử cung sẽ tăng, nhưng với mang thai ngoài tử cung.
Tử cung không có khả năng tăng kích thước. Siêu âm sẽ giúp đánh giá tình trạng của tử cung và.
Ống dẫn trứng. Phương pháp này là đáng tin cậy để kiểm tra vị trí phôi làm tổ. Xét nghiệm máu nhằm.
Mục đích kiểm tra nồng độ hormone HCG đối với thai kỳ khỏe mạnh. Nồng độ HCG sẽ tăng lên sau.
Mỗi 2 ngày. Nếu nồng độ này có bất kỳ sự bất thường nào, điều đó có thể là dấu hiệu của mang.
Thai ngoài tử cung hoặc đã sảy thai. Việc mang thai ngoài tử cung có thể được điều trị tùy.
Thuộc vào thời gian chẩn đoán mang thai và tình trạng của cơ thể. Khi ống dẫn trứng chưa vỡ, việc phát.
Hiện sớm tình trạng mang thai ngoài tử cung sẽ giúp bạn có thể tránh được nguy cơ vỡ ống dẫn trứng. Lúc.
Này sẽ có nhiều cách để điều trị. Dùng thuốc để ngăn chặn sự phát triển mô thai, đặc biệt là thuốc.
Cản trở tăng trưởng tế bào khi nồng độ hormone trong thai kỳ không vượt quá 5.000, tim thai chưa.
Hoạt động. Bên cạnh đó có thể phẫu thuật nội soi để loại bỏ phôi thai và xử lý các vấn đề do.
Chảy máu và nồng độ HCG cao. Rạch một đường nhỏ trên ống dẫn trứng để có thể bảo tồn sức khỏe.
Cho ống dẫn trứng trong trường hợp người này chỉ có một vòi dẫn trứng và chưa sinh con. Khi ống dẫn.
Trứng đã bị vỡ, trường hợp thai nhi phát triển đủ lớn để phá vỡ ống dẫn trứng thì bắt buộc phải.
Thực hiện phẫu thuật khẩn cấp để cầm máu. Nếu ống dẫn trứng bị vỡ hỏng nặng, bạn sẽ cần phải.
Phẫu thuật để loại bỏ chúng. Mặc dù không thể phòng ngừa được tình trạng mang thai ngoài tử cung.
Bạn vẫn có thể giảm thiểu nguy cơ mắc phải nếu áp dụng một lối sống và biện pháp tại nhà như sau.
Quan hệ tình dục an toàn, không quan hệ với nhiều bạn tình, sử dụng bao cao su khi quan hệ tình dục.
Để ngăn ngừa các bệnh lây truyền qua đường tình dục và giảm nguy cơ mắc các bệnh nhiễm trùng vùng chậu.
Ngưng hút thuốc lá trước khi quyết định mang thai. Tham khảo ý kiến của bác sĩ trước khi dùng bất kỳ.
Loại thuốc nào khi đang mang thai. Cần phải khám sức khỏe định kỳ và khám thai ngay khi có dấu hiệu.
Mang thai sớm. Nếu bạn có bất kỳ câu hỏi nào, hãy tham khảo của ý kiến của bác sĩ để được tư vấn.
Phương pháp điều trị mang thai ngoài tử cung tốt nhất. Tuy nhiên, điều quan trọng để phòng ngừa.
Mang thai ngoài tử cung, đó chính là bạn phải tự bảo vệ sức khỏe của mình. Điều này được thực hiện qua.
Quan hệ tình dục an toàn, ít đối tác và sử dụng các phương pháp tránh thai hiệu quả như bao cao su.
Thuốc tránh thai, đặt que tránh thai, phẫu thuật thắt ống dẫn trứng. Đây là biện pháp có kế hoạch.
Hóa gia đình hiện đại mang đến hiệu quả cao, tránh trường hợp có thai ngoài ý muốn và dẫn tới.
Việc bạn phải nạo phá thai. Cần phải quan hệ tình dục an toàn cũng hạn chế tối đa sẽ bị nhiễm các.
Bệnh xã hội. Vừa bảo vệ sức khỏe bản thân cũng sẽ làm tăng cơ hội làm mẹ trong tương lai.
Sức khỏe phụ khoa định kỳ để đảm bảo kiểm tra, phát hiện sớm các dấu hiệu bất thường và cấu trúc của.
Cơ quan sinh sản cũng như các bệnh lý viêm nhiễm có thể dẫn tới tắc vòi trứng, ảnh hưởng.
Quá trình phôi thai làm tổ. Đặc biệt, phụ nữ cần phải vệ sinh vùng kín hàng ngày bằng dung dịch.
Vệ sinh, cân bằng độ pH âm đạo, giúp giảm thiểu nguy cơ viêm nhiễm cũng như làm sạch bên ngoài.
Bộ phận sinh dục hàng ngày. Những biện pháp trên sẽ giúp bạn bảo vệ chức năng sinh sản tốt hơn.
Nhưng việc chữa ngoài tử cung còn rất nhiều lý do khác. Vì vậy, bạn hãy duy trì một thói quen.
Vệ sinh sạch sẽ, khám phụ khoa đều đặn để cho bản thân luôn khỏe mạnh. Mang thai ngoài tử cung sẽ.
Gây ra rất nhiều biến chứng nguy hiểm nếu không được điều trị và phát hiện sớm, đe dọa tính mạng.
Của người mang thai. Thai ngoài tử cung bị vỡ có thể gây mất máu số lượng lớn, một khoảng thời gian.
Tương đối ngắn, nếu không kịp thời phát hiện và xử lý có thể đe dọa tính mạng của sản phụ. Có thể.
Gây ra chảy máu trong, triệu chứng chảy máu âm đạo trong vỡ khối thai ngoài tử cung không được.
Tương xứng với mức độ mất máu của người bệnh do chảy máu ở trong ổ bụng. Các triệu chứng có thể.
Gặp như bụng trướng, đau bụng dưới. Bên cạnh đó, việc mang thai ngoài tử cung có thể dẫn tới.
Tổn thương ống dẫn trứng. Khối trưởng ngoài tử cung ở vòi trứng khi bị vỡ sẽ làm tổn thương.
Hoặc thậm chí rách ống dẫn trứng làm giảm khả năng thụ thai sau này.